Thưa quý vị, Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc ngày 9 tháng 4 cho biết Hàn Quốc sẽ tiến hành các cuộc thảo luận cần thiết với phía Mỹ sau thông tin cáo buộc cơ quan tình báo Trung ương Mỹ CIA chặn thu những nội dung liên quan liên lạc của chính phủ Hàn Quốc liên quan đến việc hỗ trợ Ukraine trong cuộc xung đột với Nga.
Trong một thông tin được công bố hôm 8 tháng 4 tại Mỹ theo giờ địa phương, The New York Times cho biết một số phần trong những tài liệu của CIA đã nêu chi tiết những cuộc tranh luận nội bộ của Hàn Quốc về việc liệu có cung cấp đạn pháo của Mỹ để sử dụng tại Ukraine hay không, điều vi phạm chính sách của Seoul về cung cấp viện trợ sát thương.
Báo trên cũng nhấn mạnh các quan chức Hàn Quốc lo ngại Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ gây sức ép đòi Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol thông qua việc viện trợ đạn pháo cho Ukraine.
Cũng như quan ngại về việc Mỹ biết được các cuộc thảo luận của Hàn Quốc thông qua một báo cáo tin tình báo rằng tín hiệu.
Trong khi đó, Hàn Quốc cho biết nước này hiện vẫn chưa quyết định về việc có cung cấp vũ khí cho Ukraine hay không.
Trong một diễn biến khác liên quan, theo tờ Wall Street Journal, Mỹ ngày 8 tháng 4 đã bắt đầu đánh giá thiệt hại liên quan đến việc rò rỉ thông tin tình báo khi Lầu Năm Góc và Bộ Tư pháp nước này muốn xác định nguyên nhân dẫn đến việc nhiều trang tài liệu mật về cuộc xung đột Ukraine và các vấn đề quốc tế khác.
trong khi đó hàn quốc cho biết nước này hiện vẫn chưa quyết định về việc có cung cấp vũ khí cho ukraine hay không